Do ảnh hưởng của cơn bão số 12, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có mưa trên diện rộng. Các huyện khu vực phía Đông, Đông Nam và phía Nam tỉnh có mưa to đến rất to, gây ảnh hưởng nặng nề tới đời sống kinh tế cơ sở vật chất của người dân.
Mặc dù đến thời điểm này bão số 12 đã đi qua địa bàn tỉnh Đắk Lắk, song có khoảng 1.500 hộ dân có nhà cửa bị thiệt hại.
Nhà cửa tốc mái sập đổ, hàng trăm hecta cây cối hoa màu nghiêng ngả và ngập chìm trong nước.
Nhiều trụ điện bị đổ, gãy, nhiều tuyến đường giao thông sạt lở, cầu cống bị trôi, hư hỏng, gây chia cắt giao thông, làm nhiều khu dân cư bị cô lập chỉ sau vài tiếng khi bão đi qua.

nhiều chủ điện bị đổ gãy nhiều tuyến đường giao thông sạt lở cầu cống bị trôi hư hỏng gây chia cắt giao thông làm nhiều khu dân cư bị cô lập chỉ sau vài tiếng khi bão đi qua
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk, đến thời điểm này, ảnh hưởng của cơn bão số 12 trên địa bàn toàn tỉnh khiến 3 người ở huyện M'Đrắk bị thương, 113 nhà bị sập, 1.300 nhà dân, một trụ sở cơ quan, 10 trường học bị tốc mái và 302 hộ dân phải di rời.